Tối qua ngày 9 tháng 1 tại Hà Nội, Đài Tiếng Nói Việt Nam VOV phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch tổ chức lễ phát sóng chính thức kênh truyền hình Văn hóa Du lịch.
Đây là kênh truyền hình đầu tiên ở Việt Nam sử dụng công nghệ tương tác đa nền tảng. Dự buổi lễ có đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trước sự phát triển của xã hội, nhu cầu cung cấp thông tin của khán giả, Đài Tiếng nói Việt Nam quyết định chuyển đổi tiêu chí nội dung từ thời sự chính trị tổng hợp sang chuyên biệt về văn hóa du lịch.
Qua đó, quảng bá văn hóa truyền thống, hình ảnh đất nước con người Việt Nam đến bạn bè quốc tế, thu hút khách du lịch trong và ngoài nước.
Ngoài việc có mặt trên các hạ tầng phát sóng, Việt Nam Journey còn phát trên website và các thiết bị di động.
Ứng dụng này cho phép người dùng tương tác trực tiếp với chương trình.
Thay vì bị động trước màn hình TV, khán giả có thể kết nối trực tiếp với phóng viên ở hiện trường bằng ứng dụng video call đến trường quay.
Các video cũng được chuyển ngữ sang tiếng Anh, Nga, Nhật và Hàn Quốc để phục vụ du khách nước ngoài.
Việt Nam Journey phủ sóng trên 63 tỉnh thành từ 0 giờ đến 24 giờ mỗi ngày với một số chương trình nổi bật hấp dẫn như Việt Nam vẻ đẹp bất tận.
Không gian văn hóa Việt, Tôi làm du lịch, Đi cùng nón lá, Trên từng cây số.